các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tức an ninh trật tự nổi bật. Liên quan đến sai phạm tại dự án cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Đối với 19 bị cáo và các bên có quyền lợi nghĩa vụ liên quan có kháng cáo trong vụ án.
Phiên phúc thẩm diễn ra từ ngày hôm nay đến ngày 30 tháng 6.
Phiên tòa được mở do có kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo của bị đơn dân sự và kháng cáo của người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Các bị cáo có đơn kháng cáo là nguyên lãnh đạo Ban Quản lý Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Nguyên kỹ sư nhà thầu tư vấn giám sát dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Trước đó, cuối năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 36 bị cáo từ 2 năm tù treo đến 8 năm 6 tháng tù giam.
Cùng về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo bản án sơ thẩm, dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi do Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường cao tốc Việt Nam VEC làm chủ đầu tư.
Tổng chiều dài là gần 140 km. Trong đó, giai đoạn 1 của dự án dài 65 km từ thành phố Đà Nẵng tới thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Giai đoạn 2 dài hơn 74 km, dự án được khởi công năm 2013 và từ tháng 9 năm 2018 đã đưa vào sử dụng 65 km của giai đoạn 1.
Mặc dù mới đưa vào khai thác.
Đoạn đường 65 km đã xảy ra rất nhiều điểm hư hỏng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc vận hành khai thác an toàn khi tham gia giao thông.
Kết quả điều tra xác định 7 trên 7 gói thầu thuộc giai đoạn 1 của dự án không bảo đảm chất lượng như tiêu chuẩn kỹ thuật, yêu cầu thiết kế dự án.
Các vật liệu khác của dự án như đá dăm có nhiều chỉ số kỹ thuật không đạt yêu cầu, dẫn đến chất lượng công trình không đảm bảo.
Dù vậy, chủ đầu tư và các đơn vị liên quan vẫn tiến hành nghiệm thu, thanh toán số tiền là hơn 811 tỷ đồng.
Cho các đơn vị.
Vận chuyển 12 bánh heroin, ba đối tượng cùng trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt tử hình.
Theo cáo trạng, vào ngày 23 tháng 3 năm 2021, tại quốc lộ 3 thuộc khu vực thành phố Bắc Kạn, lực lượng công an kiểm tra xe ô tô khách chạy tuyến Hà Nội - Cao Bằng.
Đã phát hiện bắt quả tang Lò Văn Sôm, Quảng Văn Thương và Lường Văn Hồng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Điện Biên lên Cao Bằng.
Tăng vật thu giữ là 12 bánh heroin với trọng lượng gần 4,2 kg.
Xét tính chất mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, cần buộc các bị cáo phải chịu một hình phạt nghiêm khắc.
Để răn đe và phòng ngừa tội phạm chung trong xã hội.
Các đối tượng này như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đối tượng Lê Bá Hải là người cầm đầu đường dây lừa đảo trên mạng xã hội Facebook.
Hải mua fanpage đã có sẵn trên mạng, sau đó đổi tên thành các fanpage liên quan đến kiến trúc xây dựng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Hải có trong tay một mạng lưới nhân viên chạy quảng cáo tuyển cộng tác viên làm tại nhà.
Sau đó kết nối và tư vấn cho cộng tác viên.
Sau khi mà khách hàng đăng lên trên Facebook cá nhân của mình thì bọn em cho người vào đóng giả.
Người có nhu cầu muốn mua bản thiết kế để về xây nhà.
Thì sau khi mà nói chuyện với cả khách hàng như thế rồi thì khách hàng sẽ mua ngược lại bản vẽ của phía công ty để bán cho khách hàng của mình.
Và yêu cầu khách hàng là nếu mà muốn lấy các cái bản vẽ về để giao cho khách của mình.
Thì phải chuyển.
Phần cọc tiền hoặc là mua trước các cái bản vẽ đấy, rồi công ty mới bắt đầu bàn giao bản vẽ cho khách hàng sau.
Khi mà khách hàng không lấy bản thiết kế đó nữa, cộng tác viên làm việc với bên công ty.
Thì công ty cũng sẽ lấy cái lý do, nhiều lý do để hay là cộng tác viên không được hoàn trả cái bản thiết kế đó.
Và lúc đó là cộng tác viên sẽ bị lừa đảo cái số tiền mà cộng tác viên đã chuyển tiền cho công ty để lấy bản vẽ.
Với mong muốn tìm thêm được việc làm tại nhà để tăng thêm thu nhập.
Người phụ nữ này đã lên mạng xã hội Facebook.
Tìm kiếm và nhanh chóng được nhận làm cộng tác viên.
Kể từ đây, chị bắt đầu bị các đối tượng rút hầu bao. Khách hàng bảo là bị đất đai bị tranh chấp. Sau đó là em yêu cầu công ty là hoàn trả lại cái số tiền của em. Hoàn trả lại số tiền của em thì công ty mới bảo là muốn hoàn trả thì mình phải cái đóng cái số tiền là gỡ bản quyền. Tổng số tiền em thiệt hại cái bên chỗ bản thiết kế như là hơn 700.
Với chiêu thức dùng chính người của mình làm khách hàng để đặt mua bản vẽ thiết kế từ các cộng tác viên.
Biến cộng tác viên trong tình cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Đối tượng Hải đã lừa đảo hàng trăm người trên khắp cả nước, chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Sau khi nhận một trang bán mỹ phẩm trên Facebook nhận làm cộng tác viên bán hàng.
Tưởng như sẽ có thêm thu nhập từ công việc làm tại nhà này.
Thế nhưng càng làm số tiền chị mất càng lớn.
Khách hàng hắn lấy nữa.
Thì nhà em đổi trả.
Hạnh vẫn cho một địa chỉ gửi vào để đổi trả.
Nhưng mà thực chất cái địa chỉ đó là cũng địa chỉ ảo.
Không lấy xong thì bưu điện họ hoàn hàng về.
Thực chất khách hàng ở đây là nhân viên của công ty đóng giả là khách hàng.
Vào Facebook của cộng tác viên của công ty đặt mua hàng.
Sau đấy thì khách hàng nghĩ là có khách hàng thật.
Liên hệ công ty để mua sản phẩm.
Thì công ty sẽ gửi hàng cho cộng tác viên.
Sau đấy cộng tác viên chuyển tiền về phía công ty.
Và công ty nhận được tiền thì sau đấy thì cái người mà đóng giả khách hàng đấy là từ.
Công tác đấu tranh với loại tội phạm này gặp nhiều khó khăn.
Trong việc xác minh lai lịch, công tác thu thập tài liệu.
Chứng cứ bởi chúng hoạt động trên không gian mạng. Hiện nay.
Thì người sử dụng internet và rất nhiều.

thông tin cá nhân cộng tác đấu tranh với loại tội phạm này gặp nhiều khó khăn trên không gian mạng

Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Khánh Hòa và công an thành phố Nha Trang.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai các biện pháp ứng cứu.
Hiện trường vụ tai nạn rất nguy hiểm.
Hai nạn nhân bị tấm đan mái hiên và một phần trụ của căn nhà đè kín người ngay tại cửa ra vào.
Kết cấu của căn nhà không còn kiên cố, có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Thận trọng sử dụng các biện pháp cứu hộ.
Khoảng 15 phút sau, lực lượng chức năng đã đưa được một nạn nhân ra ngoài đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nạn nhân thứ hai được xác định đã tử vong tại hiện trường do vết thương quá nặng.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể người này ra khỏi hiện trường.
Thông tin đáng chú ý liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Tại cuộc gặp mặt cung cấp thông tin y tế năm 2022 do Bộ Y tế tổ chức vào chiều nay.
Giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân.
Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, biến thể phụ BA.5 của Omicron đã xâm nhập vào Việt Nam.
Có thể lấn át biến thể phụ cũ là BA.2 đang chiếm ưu thế ở nước ta.
Hiện nay thế giới vẫn đang tiếp tục đánh giá về tính lây lan của hai biến thể phụ mới là BA.4, BA.5.
Tuy nhiên, một số đánh giá nhỏ lẻ ban đầu cho thấy hai biến thể phụ này lây lan nhanh hơn biến thể BA.1 và BA.2.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân, đặc biệt là nhóm người có nguy cơ, cần tiêm đúng lịch.
Đủ liều các mũi vaccine phòng COVID-19 nhắc lại theo khuyến cáo để có thể tăng cường miễn dịch.
Chống lại các biến thể mới của dịch bệnh.
Tiếp theo mời quý vị cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 sẽ mở đầu bằng những tin tức an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, ngày 27 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ cháy nhà dân trên đường Bình Thành, phường Bình Hưng Hòa B.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ ngày 27 tháng 6, người dân phát hiện lửa cháy phía hông căn nhà nằm tại góc đường hẻm 20 đường Bình Thành.
Ngọn lửa sau đó bén vào các thùng mút xốp cháy lan rộng. Người dân huy động bình chữa cháy dập lửa, đồng thời báo cơ quan chức năng.
Trụ sở cảnh sát phòng cháy chữa cháy cách đó cũng không xa nên nhanh chóng huy động phương tiện và cán bộ chiến sĩ đến hỗ trợ chữa cháy.
Kịp thời khống chế ngọn lửa không để cháy lan sang các nhà dân liền kề. Ngọn lửa được dập tắt ngay sau đó.
Tuy nhiên, nhiều đồ đạc bên trong căn nhà bị lửa cháy làm hư hỏng.
Người dân cho biết thời điểm xảy ra cháy, chủ căn nhà là hai vợ chồng người đàn ông ngoài 55 tuổi đã chở nhau chạy xe máy lô tự chế ra ngoài.
Đến chợ đầu mối lấy trái cây về bán, bên trong nhà không có người.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 27 tháng 6, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã lập hồ sơ xử lý vi phạm.
Đối với một cơ sở kinh doanh karaoke có nữ tiếp viên khỏa thân phục vụ khách.
Vào chiều tối ngày 26 tháng 6, Công an thành phố Thuận An tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở karaoke Louis.
Thuộc khu phố Thạnh Lợi, phường An Thạnh, thành phố Thuận An.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã bắt quả tang tại một phòng hát của cơ sở này.
Có ba nữ tiếp viên đang phục vụ hát, trong đó một nữ tiếp viên không mặc quần áo đang nhảy múa với khách ngay trong phòng hát.
Theo ghi nhận tại hiện trường, phòng hát này được che chắn không cho người bên ngoài nhìn vào trong.
Và luôn có nhân viên của quán đứng canh ngoài cửa.
Làm việc ban đầu, ba nữ tiếp viên khai nhận đến hát múa cho khách và được trả 1,5 triệu đồng mỗi người.
Qua kiểm tra nhanh, phát hiện có ba người là tiếp viên của quán dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, công an thành phố Thuận An cũng phát hiện tạm giữ một số thuốc lá không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Ngày 27 tháng 6, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã đưa tàu cá số hiệu TG 92008 TS.
Chở khoảng 85.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về tới cảng của hải đội 301, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, trên khu vực biển phía Nam cách Đông Nam Côn Đảo khoảng 110 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã phát hiện tàu cá số hiệu TG 92008 TS có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Nguyễn Ngọc Đức, sinh năm 1971.
Thường trú tại phường 2 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Đức, tàu đang vận chuyển khoảng 85 lít dầu đeo.
Số dầu trên được mua từ một tàu không rõ số hiệu, không có hóa đơn giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Thuyền trưởng và các thuyền viên không có chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về cảng để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Nhằm tăng cường đảm bảo an ninh trật tự công cộng và đấu tranh phòng chống các tệ nạn xã hội.
Ma túy, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an Tp Hcm vừa cho ra mắt mô hình Nhân dân tuần tra.
Và mô hình này được thành lập và sự vận dụng sáng tạo trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại chương trình Ngày hội tuổi trẻ chung tay xây dựng văn minh đô thị và hưởng ứng Ngày quốc tế phòng chống ma túy.
Ngày toàn dân phòng chống ma túy, sau các tiết mục biểu diễn văn nghệ võ thuật và tuyên truyền về hoạt động bảo vệ môi trường.
Ban tổ chức đã giới thiệu và ra mắt mô hình Tổ Nhân dân tuần tra. Đây là một cái tổ chức chính thống và chúng tôi đặt dưới sự quản lý và tập huấn đầy đủ các cái kỹ năng để đảm bảo được yếu tố nghiệp vụ khi xử lý các cái tình huống. Và đây là một cái mô hình mà chúng tôi đã ấp ủ.
Các thành viên trong tổ sẽ được cấp đầy đủ trang thiết bị cần thiết và được tập huấn kiến thức nhận biết các loại ma túy, chất kích thích.
Cùng với đó là trang bị kỹ năng xử lý khi phát hiện các đối tượng tội phạm.
Đồng thời thông tin chia sẻ vị trí trên nhóm kính.
Để cùng với công an ngăn chặn đấu tranh với các đối tượng.
các thành viên trong tổ sẽ được cấp đầy đủ trang thiết bị cần thiết bị nhận biết các đối tượng
Chuyển giao thẩm quyền giữa Ban quản lý khu công nghệ cao, Ủy ban nhân dân quận 9.
Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức có khả năng tiếp tục kéo dài.
Do phải đợi điều chỉnh quy hoạch 1/2000 của khu công nghệ cao.
Thêm vào đó, dự án tuyến metro số 1 triển khai rất chậm so với dự kiến.
Ảnh hưởng tiêu cực đến cơ hội kinh doanh của dự án.
Ngoài ra, hợp đồng thuê đất của dự án đã hết hạn sử dụng từ tháng 12 năm 2000.
Nhưng đến nay vẫn chưa ký được phụ lục gia hạn do phải chờ chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc bổ sung quyết định giao đất.
Qua đó kiến nghị thành phố phê duyệt cho ban quản lý khu công nghệ cao.
Ban hành bổ sung quyết định thuê đất và ký kết phụ lục hợp đồng thuê đất cho dự án.
Ngoài vướng mắc về thủ tục đầu tư, một số doanh nghiệp cũng nêu ý kiến được hướng dẫn cụ thể hơn.
Về tiêu chí đầu tư cũng như thời gian hoạt động của dự án.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi nhìn nhận.
Việc cấp giấy phép, thủ tục đầu tư có nhiều vướng mắc mà trách nhiệm thuộc về Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Thành phố Thủ Đức, các cơ quan ban ngành và ban quản lý khu công nghệ cao.
Và đây là điểm nghẽn lớn nhất hiện nay.
Từ đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết sẽ triển khai mạnh mẽ hơn nữa.
Để giải quyết thủ tục cho nhà đầu tư, cộng đồng doanh nghiệp nhanh hơn, tốt hơn.
Nhằm sớm triển khai các dự án, cụ thể là cập nhật quy hoạch nhanh chóng hơn.
Từ đó gắn trách nhiệm của các sở ngành để giải quyết các thủ tục đầu tư.
Về phía khu công nghệ cao sẽ là đầu mối tiếp nhận và có cơ chế phối hợp với thành phố Thủ Đức.
Thuộc quy hoạch 1/500 để giải quyết các thủ tục đầu tư nhanh hơn.
Đặc biệt, Ban quản lý khu công nghệ cao sẽ đẩy mạnh một cửa liên thông với thành phố Thủ Đức.